Vâng, đã hơn 4 tháng cuộc sống của người dân thành phố Hồ Chí Minh bị ảnh hưởng bởi việc siết chặt giãn cách xã hội để kiểm soát dịch.
Và việc mở cửa từng bước là nỗ lực của cả thành phố để giảm bớt khó khăn cho người dân, doanh nghiệp và giúp phục hồi kinh tế xã hội.
Thế nhưng để bảo vệ thành quả chống dịch và giúp việc mở cửa trở lại đạt hiệu quả.
Ý thức tuân thủ của các quy định phòng chống dịch của mỗi người dân vẫn là điều cơ bản và quan trọng nhất.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án Nhân dân huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa ngày hôm qua vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án theo thủ tục rút gọn.
Và tuyên phạt 9 tháng tù giam đối với bị cáo Phan Đình Duy, chú xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Vào chiều ngày 29 tháng 8, sau khi uống bia ở một khu rẫy tại xã Vạn Phước, Phan Đình Duy điều khiển xe máy.
Chở theo một người phụ nữ đi về xã Vạn Long.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín đặt tại khu vực giáp danh giữa hai xã Vạn Khánh và Vạn Long.
Duy và người phụ nữ bị cán bộ trực chốt phát hiện không mang khẩu trang và có ý định vượt chốt nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Không chấp hành, Duy còn lớn tiếng chửi bới, thách thức lực lượng trực chốt, đồng thời xô đổ xe máy và đòi đốt xe.
Thấy Duy manh động, có hành vi chống đối nên lực lượng công an đã khống chế đối tượng.
Trước tòa, bị cáo Phan Đình Duy đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Đình Duy 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.